Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Các đại biểu đều tán thành với sự cần thiết phải ban hành luật cũng như các nội dung của dự thảo luật.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Tại nghị trường, các ý kiến đều tán thành với tờ trình của chính phủ về sự cần thiết phải ban hành luật.
Nhằm kịp thời thể chế hóa các chủ trương của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Các ý kiến cũng đồng tình với các quy định trong dự thảo luật.
Với một số điều chỉnh như tăng tuổi nghỉ hưu với sĩ quan, hạ sĩ quan và công nhân trong lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, đặc biệt là Bộ luật Lao động.
Việc tăng số lượng mang quân hàm cấp tướng trong lực lượng công an nhân dân.
Cũng như quy định điều chỉnh về cấp bậc hàm trong dự thảo luật, đảm bảo phù hợp với mô hình tổ chức mới của Bộ Công an.
Bảo đảm đồng bộ thống nhất về cấp bậc hàm đối với chức vụ, chức danh tương đương trong lực lượng vũ trang nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Mới sử dụng đến vũ khí mà tội phạm thì họ rất là nhanh, rất là nhanh và manh động. Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình làm rõ thêm xung quanh một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Các ý kiến phát biểu tại hội trường hôm nay và các ý kiến phát biểu tại 19 tổ đại biểu Quốc hội ngày 27 tháng 5 năm 2023 sẽ được cơ quan chủ trì soạn thảo phối hợp với các cơ quan chức năng của Quốc hội tổng hợp, tiếp thu, giải trình để báo cáo cấp có thẩm quyền.
Trong thời gian tới, Bộ Công an cũng rất mong các vị đại biểu Quốc hội, các cơ quan tổ chức có liên quan tiếp tục quan tâm cho ý kiến đối với dự án luật.
Cơ quan chủ trì soạn thảo có trách nhiệm phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Quốc hội để hoàn thiện hồ sơ dự án luật trình Quốc hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng trân trọng cảm ơn các đại biểu đã quan tâm đóng góp ý kiến, góp phần hoàn thiện dự án luật.
Theo chương trình dự kiến, Quốc hội sẽ biểu quyết xem xét thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân vào ngày.